Thông tin tiếp tục phiên tòa xét xử vụ án giết người và chống người thi hành công vụ.
Xảy ra tại xã Đồng Tâm, Mỹ Đức, Hà Nội.
Trong buổi làm việc sáng nay, hội đồng xét xử đã mời đại diện Viện Kiểm sát.
Và các luật sư bào chữa cho các bị cáo và bị hại tiến hành đối đáp.
Bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp của gia đình ba cán bộ cảnh sát hy sinh.
Tại Đồng Tâm, Mỹ Đức, Hà Nội.
Được trình bày quan điểm về vụ án, luật sư Nguyễn Hồng Bách đồng tình.
Việc Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội chuyển tội danh cho 19 bị cáo.
Trong vụ án từ giết người sang chống người thi hành công vụ.
Đã thể hiện tính nhân văn của pháp luật Việt Nam.
Ngược lại, luật sư Bách bác bỏ quan điểm của một số luật sư bào chữa.
Cho một số bị cáo khi đề nghị công bố kế hoạch đảm bảo an ninh.
Bảo vệ cán bộ, người dân tại Đồng Tâm trước, trong và sau ngày 9 tháng 1.
Luật sư Bách đã dẫn pháp lệnh bảo vệ bí mật nhà nước. Chúng tôi tin rằng
Luật bảo vệ bí mật nhà nước và các văn bản liên quan đều cho thấy.
Kế hoạch bảo vệ này thuộc danh mục bí mật, không thể công bố công khai.
Bên cạnh đó, luật sư Nguyễn Hồng Bách khẳng định.
Ba cán bộ hy sinh đã thực thi công vụ theo kế hoạch được giao.
Đồng thời, ngay sau khi hy sinh, các cán bộ công an này đã được Đảng.
Nhà nước xem xét thành tích và được truy thăng quân hàm, được công nhận là liệt sĩ.
Luật sư Nguyễn Hồng Bách cũng nêu quan điểm không đồng ý việc một số luật sư.
Đề nghị phải thực nghiệm điều tra và dựng lại hiện trường vụ án.
Vì liên quan đến tính nhân văn.
Và khả năng tổ chức thử nghiệm.
Trước quan điểm nêu trên của luật sư Nguyễn Hồng Bách.
Đại diện Viện Kiểm sát đã phát biểu và bày tỏ sự đồng tình với các quan điểm này.
Đồng thời, đại diện Viện Kiểm sát cũng nêu quan điểm phản đối nhiều yêu cầu.
Cũng như ý kiến bào chữa của một số luật sư bào chữa cho các bị cáo.
Viện Kiểm sát khẳng định Công an thành phố Hà Nội tham gia với tư cách.
Cơ quan điều tra là đúng quy định của pháp luật.
Ngoài ra, các cơ quan tham gia tố tụng đều thi hành nhiệm vụ.
Theo đúng quy định của pháp luật, không có yếu tố vi phạm cho tới thời điểm này.